Cho đến nay thì tiêm vaccine vẫn là cách hiệu quả nhất để đối phó với các biến thể COVID-19.
Liên quan đến vấn đề này, thì quan chức Mỹ khuyến cáo người dân nên tiêm vaccine Pfizer hoặc Moderna.
Thay vì Johnson Johnson, bởi phát hiện tác dụng phụ gây ra nguy cơ đông máu hiếm gặp nhưng nghiêm trọng sau tiêm.
Ủy ban cố vấn về tiêm chủng của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC đã bỏ phiếu nhất trí.
Khuyến nghị ưu tiên sử dụng vaccine ngừa COVID-19 của các hãng Pfizer BioNTech và Moderna.
Hơn vaccine của Johnson Johnson do nguy cơ xảy ra hiện tượng đông máu hiếm gặp nhưng có thể gây tử vong.
Theo dữ liệu được Ủy ban trên công bố, trong số 14,1 triệu người đã tiêm vaccine của J&J tại Mỹ.
Có 54 trường hợp ghi nhận hội chứng huyết khối, giảm tiểu cầu.
Hội chứng liên quan đến nồng độ tiểu cầu thấp kèm theo hình thành cục máu đông từ tháng 3 đến tháng 8.
Tỷ lệ mắc hội chứng này cao nhất, gần 20%.
Xảy ra ở những người trong độ tuổi từ 30 đến 49, có 26 trường hợp là nữ giới dưới 50 tuổi.
Tính tới ngày 9 tháng 12, có ít nhất 9 trường hợp tử vong ghi nhận TTS, gồm 7 nữ và 2 nam.
Tỷ lệ báo cáo tử vong chung là 0,57 trên 1 triệu liều vaccine của J&J.
Trước đó, tháng 4 vừa qua, vaccine đơn liều của J&J đã bị tạm dừng sử dụng trong 10 ngày liên quan đến TTS.
Việc tạm dừng đã được dỡ bỏ sau khi Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ tiến hành đánh giá an toàn.
Vào thời điểm đó, FDA và CDC nhận định dữ liệu có sẵn cho thấy lợi ích vượt trội so với những rủi ro đã biết.
Cũng như tiềm ẩn của vaccine này ở những người từ 18 tuổi trở lên.
Theo số liệu của CDC, phần lớn vaccine ngừa COVID-19 được sử dụng tại Mỹ là vaccine của Pfizer-BioNTech và Moderna.
Trong đó có khoảng 284 triệu liều vaccine của Pfizer BioNTech và 186,4 triệu liều của Moderna, tính tới ngày 15 tháng 12.
Khoảng 17,2 triệu liều vaccine của J&J được sử dụng kể từ khi.
Chế phẩm này được phê duyệt sử dụng khẩn cấp ở Mỹ vào cuối tháng 2.
Cùng ngày, Pfizer và BioNTech thông báo đã nộp đơn lên FDA xin phê duyệt chính thức vaccine ngừa COVID-19 của hãng này.
Do thiếu niên từ 12 đến 15 tuổi.
Tháng 8 vừa qua, vaccine của hai hãng này đã được FDA phê duyệt chính thức sử dụng cho người từ 16 tuổi trở lên tại Mỹ.
Vaccine này cũng đã được phê duyệt sử dụng khẩn cấp cho nhóm từ 5 đến 15 tuổi.
Cách đây vài tuần, Pfizer đã công bố kết quả thử nghiệm vaccine ngừa COVID-19 đối với 2.228 thanh thiếu niên.
Từ 12 đến 15 tuổi.
Các em được theo dõi ít nhất 6 tháng sau khi tiêm mũi thứ hai và không gặp tác dụng phụ đáng lo ngại nào.
Trong số hàng nghìn trẻ từ 12 đến 15 tuổi tham gia thử nghiệm, tất cả 30 ca nhiễm virus SARS-CoV-2 có triệu chứng.
Đều thuộc nhóm sử dụng giả dược.
Pfizer cho rằng điều này đồng nghĩa vaccine hiệu quả 100% ở mọi giới tính, chủng tộc, mức độ béo phì và có bệnh lý nền.
Bộ Y tế thông tin, Hội đồng tư vấn chuyên môn về sử dụng vaccine của Bộ Y tế đã họp và đưa ra khuyến cáo.
Trong trường hợp bất khả kháng khi nguồn cung vaccine phòng covid mười chín mũi một đã tiêm không còn sản xuất.
Hoặc cung ứng không kịp thời để cung cấp cho mũi nhắc lại thì có thể sử dụng mũi nhắc lại bằng vaccine khác.
Cụ thể, nếu tiêm mũi 1 bằng vaccine do AstraZeneca sản xuất thì có thể tiêm mũi 2 bằng vaccine do Pfizer hoặc Moderna sản xuất.
Nếu mũi 1 tiêm vaccine do Moderna sản xuất thì mũi 2 có thể tiêm vaccine do Pfizer sản xuất và ngược lại.
Trên cơ sở ý kiến của hội đồng nêu trên, để sử dụng vaccine hợp lý, an toàn.
Và hiệu quả vaccine do Moderna sản xuất, Bộ Y tế hướng dẫn như sau.
Những người đã tiêm mũi một vaccine nào thì tốt nhất tiêm mũi hai bằng vaccine đó.
Trong trường hợp nguồn vaccine hạn chế, có thể phối hợp tiêm mũi 2 vaccine do Moderna sản xuất.
Cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine do Pfizer hoặc AstraZeneca sản xuất.
Khoảng cách tiêm hai mũi sau mũi một vaccine do Pfizer sản xuất theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn để triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Để bảo vệ nhóm trẻ nhỏ hơn phòng COVID-19, Bộ Y tế đang xem xét kế hoạch bao gồm lựa chọn vaccine.
Theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới, nhà sản xuất.
Đồng thời, các đơn vị liên quan sẽ xem xét theo quy định hiện hành.
Tiếp theo, Bộ Y tế sẽ ban hành hướng dẫn cụ thể tiêm vaccine cho đối tượng nhỏ tuổi này.
Bà Hồng thông tin hiện nay chỉ có một số ít các quốc gia đang triển khai tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ngay sau khi được Chính phủ, Bộ Y tế triển khai cho nhóm đối tượng nhỏ hơn.
Thì ngành y tế, cán bộ y tế sẽ thông tin đến các bậc cha mẹ đưa trẻ đi tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Với việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bà Hồng cho biết, đến hiện nay, Bộ Y tế đã có hướng dẫn đối với người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Thì cần tiêm mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Các nhóm đối tượng còn lại thì tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng sau mũi tiêm cuối cùng của liều cơ bản.
Lịch tiêm này áp dụng cho tất cả các loại vaccine đã triển khai ở Việt Nam.
Nghiên cứu vaccine được thực hiện trên nhiều đối tượng, nhiều quốc gia.
Vì vậy, việc triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho nhóm trẻ là hoàn toàn có cơ sở.
Theo tiến sĩ Tùng, những người bao gồm trẻ nhỏ trong lứa tuổi cho phép tiêm vaccine nếu đã nhiễm covid mười.
Vẫn nên tiêm vaccine covid mười chín sau 6 đến 8 tháng.
Các nghiên cứu cho thấy sau tiêm vaccine cho các đối tượng này thì kháng thể trong cơ thể.
Có thể đạt tới nồng độ hiệu quả chống lại COVID-19.
Theo Bộ Y tế, đến nay, Việt Nam đã ký hợp đồng mua, nhận viện trợ, tài trợ tổng số 211 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Đã tiếp nhận 156,4 triệu liều, đã phân bổ 143,4 triệu liều.
Còn khoảng 13 triệu liều đang tiến hành các thủ tục kiểm định chất lượng.
Xuất xưởng. Hiện Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi động tiêm mũi 3 và là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm mũi bổ sung.
Tới đây sẽ có thêm nhiều tỉnh thành tiêm mũi vaccine này.
Theo Bộ Y tế, hiện Bộ đã cấp đủ vaccine tiêm hai mũi về các địa phương, các tỉnh thành có thể sử dụng vaccine này.
Để tiêm mũi bổ sung cho người có bệnh nền và thuộc nhóm nguy cơ cao.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các tỉnh thành lập kế hoạch tiêm chủng mũi 3, gồm mũi bổ sung ở thời điểm ít nhất 28 ngày sau tiêm mũi 2.
Cho nhóm nguy cơ cao và mũi nhắc lại ít nhất sau 6 tháng tiêm mũi 2 với nhóm còn lại, gửi về Bộ Y tế để phê duyệt và cấp vaccine.
Bộ Y tế cho biết có đủ vaccine cho mũi 3, nhưng các địa phương phải thực hiện đúng hướng dẫn về lịch tiêm chủng.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Với vaccine COVID-19, để có miễn dịch bảo vệ, người đó cần được tiêm liều cơ bản.
Sau khi tiêm vaccine liều cơ bản, có thêm mũi tiêm bổ sung và mũi tiêm nhắc lại.
Giúp tăng cường miễn dịch của cơ thể.
Liều cơ bản là liều được các nhà sản xuất vaccine hướng dẫn và thực hành tiêm chủng trong thời gian qua.
Sau khi hoàn thành liều cơ bản, cơ thể sẽ có miễn dịch chống lại virus mà họ mong muốn được bảo vệ.
Tùy thuộc vào nhà sản xuất, liều vaccine cơ bản có thể khác nhau.
Ví dụ, với vaccine COVID-19, vaccine Janssen một mũi tiêm.
Các vaccine AstraZeneca, Sputnik V, Verocell, Pfizer, BioNTech, Moderna có liều cơ bản là hai mũi tiêm.
Như vaccine Adala của Cuba, liều cơ bản gồm 3 mũi tiêm.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trong quá trình nghiên cứu, các nhà khoa học nhận thấy.
Sau một thời gian, miễn dịch của cơ thể với liều cơ bản bị giảm dần.
Khi đó, người dân sẽ cần tiêm mũi tăng cường.
Lúc này, hai tình huống có thể xảy ra.
Tình huống thứ nhất là một số người có miễn dịch kém dù đã được tiêm liều cơ bản.
Các trường hợp này có thể mắc bệnh lý bẩm sinh liên quan hệ miễn dịch.
Đang dùng thuốc ức chế miễn dịch, ung thư, HIV hoặc bệnh nhân ghép tạng đang dùng thuốc chống thải ghép.
Do đáp ứng miễn dịch yếu, những người này được tiêm một mũi vaccine nữa so với liều cơ bản.
Đây được gọi là mũi bổ sung.
Mũi tiêm bổ sung có thể chỉ cách một tháng sau khi tiêm mũi cuối của liều cơ bản.
Vaccine mũi bổ sung có thể cùng loại với vaccine đã tiêm liều cơ bản.
Nhưng nếu không có vaccine cùng loại thì mũi bổ sung có thể tiêm vaccine mRNA, Pfizer hoặc Moderna.
Ngoài ra, mũi bổ sung có thể tiêm 2 đến 3 tháng sau mũi cuối của liều cơ bản, chứ không nhất thiết sau một tháng.
Tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái cho biết, tình huống thứ hai là với những người có sức khỏe tốt.
Có hệ miễn dịch cùng kháng thể ở mức cao ngay sau khi tiêm liều cơ bản.
Những người này sẽ tiêm mũi bổ sung.
Tuy nhiên, họ có thể tiêm nhắc lại sau 6 tháng kể từ ngày tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Bên cạnh đó, những trường hợp đã tiêm mũi bổ sung cũng có thể tiêm mũi nhắc lại sau 6 tháng.
Kể từ ngày tiêm cuối cùng.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, những người tiêm liều nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Là người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Trong đó ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế.
Loại vaccine tiêm nhắc lại.
Nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine.
Thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm.
Thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus, vaccine AstraZeneca.
Về khoảng cách, tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ.